Hiện nay ma túy thế hệ mới vẫn luôn là mối nguy hại đối với thế hệ trẻ.
Liên tiếp trong thời gian gần đây tại nhiều bệnh viện đã tiếp nhận không ít bệnh nhân bị ngộ độc ma túy đến cấp cứu.
Và theo các chuyên gia y tế cho rằng thì ngộ độc ma túy tổng hợp không chỉ khiến bệnh nhân rơi vào trạng thái lơ mơ.
Xuất hiện ảo giác mà còn để lại nhiều hậu quả nghiêm trọng đối với sức khỏe của con người.
Đây là trường hợp bệnh nhân nam 27 tuổi ở tỉnh Thái Nguyên.
Các xét nghiệm tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho thấy.
Bệnh nhân ngộ độc ma túy đá.
Trước đó, bệnh nhân được cấp cứu tại Bệnh viện tỉnh Thái Nguyên trong tình trạng co giật, hôn mê.
Những trường hợp bệnh nhân này đa phần họ giấu.
Chỉ biết là bệnh nhân tức là sau khi uống cà phê, uống bia rượu thì bắt đầu xuất hiện những cơn tức là mệt mỏi.
Vã mồ hôi và xuất hiện co giật.
Và gia đình đã đưa vào bệnh viện Thái Nguyên.
Những trường hợp này thì thường thường chúng tôi thường gặp.
Nó tùy vào cái mức độ mà bệnh nhân dùng và những cái loại bệnh nhân dùng.
Một loại, hai loại hay nhiều loại.
Khi xét nghiệm cho bệnh nhân này là một cái methamphetamine dương tính.
Dương tính nhiều lần, tồn tại nhiều ngày.
Hiện tại thì bệnh nhân ổn, chúng tôi đã rút nội, chúng tôi vừa rút nội quản.
Và trong tương lai thì với những bệnh nhân này để trở lại bình thường.
Đó là một câu hỏi rất khó.
Còn bệnh nhân này, ngộ độc cỏ Mỹ trong trường hợp hút thuốc lào.
Tại quán nước vỉa hè trên địa bàn quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Theo khai thác tiền sử.
Không biết trong gói thuốc lào có tẩm ướp chất ma túy thế hệ mới.
Hay còn gọi là cỏ Mỹ.
Có được hút chưa? Không biết.
Mà miễn là đom đóm nó nổi, nó bay, nó xanh xanh đỏ đỏ đung đung đung.
Đợi một lúc sau thì không biết như thế nào nữa.
Miễn là sau là mở mắt ra thì hóa ra là mình nằm ở viện.
Anh tôi ra đấy thì thấy bố đang nằm ở quán trà đá đấy.
Và một bạn cũng nằm ở đấy.
Thì anh.
Tôi ra đấy cũng bế bông lên cũng tình trạng là sốc, sốc và phè bọt mép ra.
Các thứ rồi cho luôn vào bệnh viện.
Thì quán trà đá thì cũng sợ quá cũng chạy đi.
Và các mọi người đã gọi công an phường ra để giải quyết cái vụ việc của các bạn còn lại.
Theo các bác sĩ, các chất ma túy tổng hợp này hoàn toàn có thể ẩn khuất.
Dưới tất cả các dạng khác nhau như đồ ăn, uống, tẩm ướp.
Được nhập khẩu dễ dàng.
Cơ quan chức năng khó kiểm tra phát hiện.
Vì phải xét nghiệm chuyên sâu, mất rất nhiều thời gian mới tìm ra.
Đây là những chất rất là độc với hệ thần kinh, tâm thần và tim mạch.
Hầu hết các trường hợp là có biểu hiện là sau khi hút xong.
Rất nhanh chóng rơi tình trạng hôn mê.
Mẹ có suy sụp xuống bất tỉnh ngay tại chỗ.
Nếu không cấp cứu kịp thời hoặc rất dễ có thể tử vong tại chỗ.
Hoặc trên đường hoặc kể cả tại bệnh viện.
Và thường tới bệnh viện, bệnh nhân có thể vẫn còn các triệu chứng thần kinh.
Tim mạch, tâm thần rất rõ.
Và nói chung rất là phức tạp và chúng ta sẽ không biết trước.
Nó gây ảnh hưởng như thế nào.
Bởi vì các chất này nó thay đổi liên tục và hàng trăm chất.
Và ngày mai ngày kia để trốn tránh, để lách luật.
Để tránh khỏi sự kiểm xét, xét nghiệm, kiểm tra của các cơ quan chức năng.
Các cơ quan chuyên môn.
Thì người ta, các kẻ xấu sẽ tạo ra một chất mới.
Bằng các phản ứng hóa học khác nhau nữa.
Phải tạo một chất mới nữa.
Và chúng ta liên tục liên tục liên tục phải chạy theo.
Và đây là một cái thách thức rất là lớn.
Điều đáng nói, ngày càng có nhiều loại ma túy tổng hợp.
Được chế tạo ra với các hình thức vô cùng tinh vi.
Khiến cho giới trẻ dễ tiếp cận.
Và từ đó độ tuổi sử dụng ma túy tổng hợp đang trẻ hóa.
Liên quan đến vụ băng nhóm khoảng 200 người cầm theo hung khí.
Ập vào quán ốc đập phá, chém người dã man.
Xảy ra vào tối ngày 5 tháng 6.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm hiện đang điều tra.
Truy bắt các đối tượng có liên quan.
Trước đó vào 20 giờ.
Tối ngày năm tháng 6, một nhóm khoảng 200 thanh niên.
Đi trên hàng trăm xe gắn máy cầm theo nhiều loại hung khí.
Bất ngờ ập vào quán ốc hương đường số 6.
Phường An Lạc A, quận Bình Tân.
Các đối tượng này đánh một số khách ngồi trong quán.
Và đập phá đồ đạc.
Nhóm đối tượng dùng hung khí tấn công.
Khiến cho một người bị thương tích gục tại chỗ.
Các đối tượng sau đó lên xe gắn máy tẩu thoát.
Công an quận Bình Tân đã vào cuộc điều tra.
Tiến hành tạm giữ một số đối tượng có liên quan.
Và đang tiếp tục truy xét.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên khu vực biển Tây Nam.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát hiện tàu Tuna One quốc tịch Mông Cổ.
Do ông Thures Hanslaku, sinh năm 1961, quốc tịch Thái Lan.
Làm thuyền trưởng đang có hành vi cập mạn mua bán.
sang mạng dầu đeo trái phép cho tàu cá kg chín mươi nghìn bảy trăm mười chín.
Ts trên vùng đặc quyền kinh tế.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu Tuna One có 7 thuyền viên.
Thuyền viên quốc tịch Thái Lan.
Bốn thuyền viên quốc tịch Campuchia.
Thuyền trưởng khai nhận trên tàu đang vận chuyển.
Khoảng 150 lít dầu đeo không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Tàu đang sang mạng cho tàu cá KG 90719 ts.
Được khoảng 3 lít dầu đeo.
Tàu KG 90719 TS do ông Danh Lâm sinh năm 1975.
Thường trú tại phường Phi Thông, thành phố Rạch Giá.
Tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 11 thành viên.
Thuyền trưởng thừa nhận đang sang mạng.
Từ tàu Tuna One được 3.000 lít dầu.
Thì đã bị kiểm tra bắt giữ.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4.
Đã ra quyết định tạm giữ hai phương tiện trên.
Dẫn giải về cảng hải đội 421, hải đoàn 42.
Nam Căn, Cà Mau để tiến hành điều tra.
Xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với chuyên mục điểm báo.
Điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Với sự trình bày của biên tập.
Viên Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Ngay sau đây sẽ nội dung chi tiết.
Trong các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, vào sáng hôm nay báo Công an Nhân dân.
Có đăng một thông tin như sau.
Đó chính là vừa qua thì Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đã phối hợp với.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên.
Thực hiện chủ trương hỗ trợ xây dựng sửa chữa nhà.
Cho gần một.
200 hộ nghèo, gia đình chính sách tại huyện Mường Nhé. Và đây được đánh giá đã góp phần giảm nghèo bền vững từ sự phối hợp hiệu quả liên ngành công an và ngân hàng.
Báo Công an Nhân dân đã ghi nhận đánh giá.
Phó Thống đốc Thường trực Ngân hàng.
Nhà nước Việt Nam Đào Minh Tú.
Về công tác phối hợp liên ngành công an ngân hàng.
Trong thực hiện các phong trào thi đua.
Các cuộc vận động nhằm phát huy truyền thống.
Quý báu, lá lành đùm lá rách của dân tộc.
Và thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Về giảm nghèo bền vững, hưởng ứng phong trào.
Cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Và chúng ta có thể khẳng định.
Rằng sự hợp tác giữa ngân hàng.
Nhà nước với lực lượng công an nhân dân.
Những năm qua là rất tích cực.
Vừa góp phần đảm bảo an ninh trật tự xã hội.
Thúc đẩy phát triển kinh tế, tiền tị.
Tiền tệ ngân hàng lành mạnh.
Từ những kết quả tích cực, sự chuyển biến rõ nét.
Về an ninh chính trị, về kinh tế xã hội đạt được.
Từ chương trình tại Mường Nhé vừa qua.
Được biết thì Bộ Công an đang tiếp tục.
Phối hợp với các đơn vị triển khai.
Các chương trình mới tại các địa bàn.
Như Nậm Bồ của tỉnh Điện Biên, Vân Hồ của tỉnh Sơn La.
Và một số huyện khó khăn khác.
Ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Trong điều kiện nguồn lực có được.
Ngành ngân hàng sẽ tiếp tục đồng hành.
Với những chương trình tiếp theo cùng với Bộ Công an.
Lan tỏa những việc làm ý nghĩa, nhân văn này.
Liên ngành công an ngân hàng.
Sẽ tiếp tục có những đóng góp quan trọng.
Góp phần giảm nghèo bền vững.
Đảm bảo an sinh xã hội của đất nước.
trong chương trình kỳ họp thứ chín quốc hội khóa mười bốn
Vào sáng ngày 8 tháng 6 năm 2000.
Đại biểu Quốc hội sẽ dự buổi diễu hành.
Của khối cảnh sát cơ động kỵ binh.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Lao động.
Văn phòng Quốc hội cho biết.
Từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 18 tháng 6.
Quốc hội khóa 14 tiến hành.
Họp đợt 2, kỳ họp thứ 9.
Theo hình thức tập trung tại nhà Quốc hội.
Thủ đô Hà Nội. Theo chương trình kỳ họp.
Thứ 9 Quốc hội khóa 14 vào ngày 8 tháng 6.
Từ 7 giờ 15 phút đến 7 giờ 45 phút.
Đại biểu Quốc hội dự buổi diễu hành.
Của khối cảnh sát cơ động kỵ binh.
Được biết thì đây là một trong những hoạt động.
Nằm trong chương trình kế hoạch.
Hết sức quan trọng được đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Chuẩn bị từ nhiều ngày qua.
Dự kiến thì buổi diễu hành báo cáo kết quả.
Sẽ được thực hiện tại khu vực trước tòa nhà Quốc hội.
Còn trên báo Kinh tế.
Và Đô thị sáng nay đã có một thông tin như sau.
Trên thị trường gần đây đã xuất hiện.
Nhiều trang mạng xã hội chào bán mặt hàng.
Thịt lợn siêu thị với giá siêu rẻ.
Thu hút sự quan tâm của người tiêu dùng.
Đó chủ yếu là mặt hàng thịt mát.
Thịt đông lạnh nhập khẩu từ Mỹ, Australia.
Hay là Nga với đủ chủng loại thịt khác nhau.
Theo giới thiệu trên mạng, đây đều là thịt.
Được cấp đông ngay sau khi giết mổ.
Nên giữ nguyên chất lượng bên trong thực phẩm.
Giá thịt lợn đông lạnh bán qua mạng.
Cũng mềm hơn so với giá được niêm yết.
Tại siêu thị, nhiều người đang chào bán.
Thịt lợn ba chỉ Nga trên mạng.
Với giá từ 135.000 đồng một kg.
Sườn lợn cánh buồm Mỹ.
Từ 130.000 đồng một kg.
Thịt lợn than Brazil.
Từ 135.000 đồng một kg.
Chân móng giò Australia từ 75.000 đồng một kg.
Và trên thực tế thì thịt lợn đông lạnh.
Trên các trang mạng xã hội hiện vẫn được.
Không ít người tiêu dùng lựa chọn.
Nhưng không ai kiểm định được chất lượng.
Cũng như nguồn gốc xuất xứ, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Của mặt hàng này. Và theo quảng cáo.
Thịt này là hàng siêu thị.
Sau 2 ngày không bán hết được.
Sẽ trả về kho để nhập hàng mới.
Không phải thịt đông lạnh nhập khẩu.
Nhưng ngay sau khi có phản ánh của truyền thông.
Và báo chí về nguồn gốc của các loại thịt này.
Các trang giao bán đã lập tức xóa thông tin.
Hoặc lấy lý do không còn hàng.
Để ngừng bán.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra sáng hôm nay.
Đã có một thông tin như sau.
Đó chính là hơn 100 cây.
Cổ thụ trên đường Kim Mã.
Thành phố Hà Nội đã bị bứng đi.
Để nhường chỗ xây dựng tuyến đường sắt.
Đô thị Nhổn, ga Hà Nội.
Vào năm 2016 thì một nhà thầu được chọn.
Đã di chuyển số cây này ra vườn ươm.
Ở huyện Gia Lâm.
Thế nhưng chỉ chăm sóc được một năm rồi bỏ mặc cho tới nay.
Theo báo Tuổi Trẻ, ông Nguyễn Văn Hưng.
Tuổi ở xã Đông Dư, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Ngày 17 tháng 10 năm 2016, công ty cổ phần.
B Pro thỏa thuận thuê của ông.
m hai đất tại xã Đa Tốn.
Huyện Gia Lâm để ươm hơn.
100 cây xanh chuyển từ đường Kim Mã về đây.
Trong thời hạn từ ngày 2 tháng 11.
Năm 2016 cho đến.
Ngày 2 tháng 11 năm 2018.
Với số tiền 150 triệu đồng.
Một năm. Theo ông Hưng thì công ty.
Bipro chỉ trả tiền thuê đất được.
Một năm. Mấy năm nay ông không thể.
Liên lạc được với công ty này. Trong khi đó.
Hơn 100 cây cổ thụ có cây đã chết.
Và không ai chăm sóc. Về nhà thầu.
Chuyển cây thì ban quản lý đường sắt đô thị.
Hà Nội, chủ đầu tư thực hiện dự án.
Đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội cho biết.
Sở Xây dựng Hà Nội đã chủ trì.
Phối hợp với Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Lựa chọn công ty cổ phần Bipro.
Thí điểm thực hiện công việc.
Di chuyển và chăm sóc nuôi dưỡng.
Phục hồi cây xanh theo đúng quy định.
Của pháp luật. Ban quản lý đường.
Sắt đô thị Hà Nội cùng với các cơ quan.
Quản lý thuộc thành phố Hà Nội đã đánh giá.
Năng lực của nhà thầu này, xem xét.
Kỹ lưỡng theo trình tự quy định.
tiếp theo chương trình thì mời quý vị và các bạn
Đến với bản tin sáng phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin mời anh Hoàng Trí ạ.
Mở đầu sẽ là thông tin văn hóa.
Cây bút Anh Khang trong 9 năm qua đã định hình.
Phong cách khi quy chiếu mọi quan sát.
Với nỗi buồn về tình yêu.
Tuy nhiên mới đây, ấn phẩm mới nhất được đưa ra.
Mắt độc giả lại lấy chủ đề hóm hỉnh.
Tươi vui hơn, thả thính.
Trong Thả Thính Chân Kinh, anh Khang không chỉ tổng hợp.
Những lời tán tỉnh tự sáng tác.
Mà còn hướng độc giả đến lối sống lạc quan.
Cân bằng giữa sự cô đơn của người đô thị.
Cảm tác từ hành trình của thầy trò.
Đường Tăng đi thỉnh kinh.
Cuốn Thả Thính Chân Kinh.
Được anh Khang góp nhặt lại 83 bí kíp thả thính tỏ tình.
Mà giới trẻ ưa chuộng hiện nay.
Tuy nhiên, từ những nội dung tưởng quen thuộc.
Bí kíp này lại trở nên hóm hỉnh.
Mới mẻ hơn qua ngòi bút dí dỏm.
Đậm chất Anh Khang.
Hơn hết, qua từng trang sách, độc giả không còn.
Đắm chìm trong những nỗi buồn nhớ nhung khắc khoải tình yêu.
Mà 8 ấn phẩm trước truyền tải.
Thay vào đó, anh Khang gợi lên năng lượng tích cực.
Trong lối sống độc thân của phần đông.
Giới trẻ thành thị hiện nay.
Thật ra thì Khang.
Viết về nỗi buồn và viết về tình yêu.
Tuổi Trẻ suốt 9 năm nay rồi.
Thì Khang cảm thấy rằng là tất cả mọi cung bậc.
Và tình cảm thì mình đã viết qua hết rồi.
Thì đến một lúc nào đó giống như là.
Khi mình yêu một người quá lâu thì tình cảm nó cũng bão hòa.
Thì khi mình viết về một cái tình yêu nào đó.
Quá nhiều thì mình sẽ tự cảm thấy rằng là.
Hình như mình đã viết đủ về nó hết mọi ngóc ngách.
Và đến lúc đó là lúc Khang tự nhiên.
Khang lại thấy được rằng là các bạn trẻ.
Hiện giờ hay giỡn vui với nhau.
Bằng cái chữ là thả thính.
Thật ra nếu mà đúng người mình thương, đúng người mình thích.
Thì cái thính nó sẽ rất là ngọt ngào.
Nhưng mà đôi lúc mà người ta lại hay dư dả thính quá.
Và người ta coi đó như một cái lời bông đùa.
Thì chúng ta nên cẩn thận với những loại.
Thính rất là trắc trở đó.
Bởi vì chắc chắn nó sẽ gây đau lòng cho chúng ta vào show cuối.
Cho nên cuốn sách Thả Thính Chân Kinh này.
Của Cang thật ra nghe cái tựa thì nghe rất là.
Hóm hỉnh và dí dỏm, nhưng mà thật ra.
Sau chốt của cuốn sách này thì nó đúng như là.
Trên tựa sách là Thả Thính Chân Kinh.
Và vài ghi chép linh tinh.
Trên hành trình đi kiếm chân tình.
Đến cuối cùng Khang muốn phân biệt được cho mọi người biết.
Thính và tình thật ra là hai khái niệm.
Hoàn toàn khác nhau và chúng ta phải tự mình.
Trải qua hết cả hai cung bậc đó để biết được.
Người nào mới thật sự là người thương xứng đáng.
Ở cuối đường cho mình. Cũng khá là bất ngờ.
Bởi vì SC biết là anh Ken là một người.
Có một cái tâm hồn rất là.
Mong manh dễ vỡ và anh Khang thích.
Viết những cái câu chữ nó.
Những cái câu chuyện nó sẽ theo hướng là.
Lâm ly bi đát hơn, nhưng mà hôm nay thì.
Anh Khang đã thay đổi mình và Asi cảm thấy là đây là.
Một cái bước chuyển mình của anh Khang.
Cũng như là một cái gì đó thử sức rất là mới.
Của anh Khang và SC. SC thì.
Mình cũng không biết phải nói làm sao.
Mình chỉ ủng hộ bạn của mình thôi và hy vọng rằng là.
Được mọi người độc giả.
Sẽ ủng hộ cho cái dự án này của anh Khang.
Thưa quý vị, vừa qua.
Đảng bộ phòng công tác đảng và công tác chính trị.
Công an thành phố Cần Thơ.
Đã tổ chức đại hội đảng viên lần thứ nhất.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận.
Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an thành phố.
Đã dự và chỉ đạo.
Với mô hình tổ chức mới.
Đảng bộ phòng công tác đảng và công tác chính trị.
Được thành lập vào tháng 10 năm 2018.
Trên cơ sở hợp nhất từ.
Chi bộ phòng công tác đảng và công tác quần chúng.
và đảng bộ phòng công tác chính trị.
Tuy đảng bộ có sự thay đổi về mô hình tổ chức.
Chức năng nhiệm vụ, nhưng trong nhiệm kỳ qua.
Đảng bộ phòng công tác đảng và công tác chính trị.
Đã quán triệt sâu sắc, cụ thể hóa.
Và triển khai hoàn thành tốt các mục tiêu.
Nhiệm vụ, nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
nhiệm kỳ 2015-2020 đặt ra.
Đại hội Đảng bộ phòng công tác Đảng.
Và công tác chính trị.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ.
Gồm 11 đồng chí.
Tại phiên họp đầu tiên đã bầu các chức danh.
Bí thư và Phó Bí thư Đảng ủy.
Trong đó đồng chí Thượng tá Trần Thanh Vân.
Tái đắc cử chức danh bí thư đảng ủy.
Bầu đoàn đại biểu dự Đại hội Đảng bộ.
Công an thành phố lần thứ 14.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Gồm 12 đồng chí, trong đó có 11 đồng chí.
Chính thức và một đồng chí dự khuyết.
Thực hiện kế hoạch về tổng kiểm tra.
Mở đợt cao điểm vận động toàn dân.
Giao nộp và đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ của Bộ Công an.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hậu Giang.
Đã triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả.
Góp phần quan trọng trong công tác bảo vệ.
An ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Theo đó, công tác tiếp nhận, thu gom.
Phân loại, bảo quản, thanh lý.
Tiêu hủy vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Luôn được thực hiện một cách nghiêm túc và chặt chẽ.
Các đơn vị của công an tỉnh Hậu Giang.
Đã vận động thu hồi 8 súng quân dụng.
Do cán bộ hưu trí giao nộp.
và ba đầu đạn 105 mm do chiến tranh còn sót lại.
Hai gậy điện, một bình xịt hơi cay.
Một cây kiếm và một cây đao.
Qua đó xử lý hai vụ hai đối tượng.
Tàng trữ vũ khí thô sơ.
Phạt với số tiền 30 triệu đồng.
Ngoài ra, qua công tác phối hợp của các đơn vị.
Nghiệp vụ sau khi kiểm tra bưu phẩm bưu điện.
Phát hiện ba trường hợp mua vũ khí thô sơ.
Đã thu giữ ba gậy ba ton.
Hiện phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Hậu Giang.
Đang là đơn vị chủ công trong công tác vận động.
Thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Trên địa bàn tỉnh.
Tòa án Nhân dân thành phố Sa Đéc.
Tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm vụ án hình sự.
Tàn trữ trái phép chất ma túy.
Và tuyên phạt tổng mức án 15 năm tù.
Đối với hai bị cáo Phan Minh Lý.
Sinh năm 1988.
Và Lê Thành Huân sinh năm hai nghìn.
Theo cáo trạng, Lý và Huân.
Đều nghiện ma túy. Sau thời gian mua ma túy.
Về sử dụng, cả hai nảy sinh ý định.
Mua ma túy về chia nhỏ để bán lại.
Kiếm lời tiêu xài. Lý đứng ra mua.
Và tìm người bán, Huân có nhiệm vụ đi giao hàng.
Và được Lý trả tiền công từ hai.
Đến 500 ngàn đồng. Trong khoảng thời gian.
từ ngày một tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Đến ngày 5 tháng 2 năm 2020.
Cả hai đã thực hiện trót lọt.
hai mươi tám lần bán ma túy cho các con nghiện
Trên địa bàn thành phố Sa Đéc. Ngày 6 tháng 2.
Năm 2020, trong lúc Lý và Huân.
đang cất giấu ma túy thì bị lực lượng.
Chức năng bắt quả tang thu giữ 5 bịch.
Ma túy có trọng lượng hơn 12,2 gram.
Cùng nhiều vật dụng có liên quan.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Thành Huân.
Mức án 6 năm tù, riêng bị cáo.
Phan Minh Lý với vai trò chủ mưu.
Rủ rê Huân tham gia nên bị tuyên phạt.
năm tù, đồng thời bị xử phạt.
Bổ sung số tiền 6 triệu đồng.
Thưa quý vị, những ngày gần đây.
Nhiều du khách đến với làng hoa Sa Đéc.
Tỉnh Đồng Tháp vô cùng thích thú.
Và ngất ngây với vẻ đẹp của khu vườn.
Có hàng trăm cây chà là đang cho trái.
Đây cũng là lần đầu tiên.
Chủ khu vườn này mở cửa phục vụ.
Quan khách và với sắc vàng.
Của những chùm chà là đang trĩu quả.
Nơi đây đã nhanh chóng trở thành.
Một điểm tham quan, chụp ảnh của nhiều người.
Nằm cạnh đường hoa Sa Nhiên, Ca Dao.
Phường Tân Quy Đông.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Là vườn chà là đang cho trái.
Trong vườn có 100 cây chà là.
Đã trên 10 năm tuổi.
Chỉ 20.000 đồng.
Du khách có thể vào tham quan, chụp ảnh cả ngày.
Là mình thấy là khu vườn trà.
Rất là đẹp luôn.
Phải nói là rất là tuyệt vời mà.
Lần đầu tiên từ nhỏ lớn tới giờ mình mới thấy được.
Lần đầu tiên chị mới thấy cái vườn chà là này.
Chị thấy nó ngộ mà nó đẹp.
Ngoài việc tham quan chụp ảnh.
Du khách còn được tự tay hái trái.
Và thưởng thức hương vị tuyệt vời.
Của trái chà là đang chín mọng.
Trái chà là khi chín sẽ chuyển từ màu vàng.
Sang màu nâu.
Ai cũng thích thú khi lần đầu thưởng thức hương vị ngọt thanh đặc biệt.
Mứt chà là thì nó hơi quá ngọt.
Là mình ngán.
Còn những trái chà là này thì nó ngọt vừa.
Và nó rất là dễ ăn, rất là ngon.
Chủ vườn chà là cho biết.
Trước đây ông phải mất nhiều thời gian.
Sưu tầm hộp để trồng.
Cây chỉ cho ra trái một đợt vào mùa hè.
Và kéo dài trong 2 tháng.
Muốn có những bức ảnh đẹp.
Du khách phải đi đúng vào thời điểm.
Một tuần qua, mỗi ngày.
Vườn Chà Là này đón gần 100 du khách.
Làng hoa mà.
Thì nó có những cái điểm mới mới.
Để cho khách vào tham quan chụp hình.
Nói chung mấy năm thì.
Nó có cái này, năm kia nó có cái kia vậy.
Cho khách về Sa Đéc này.
Để chụp hình tham quan.
Hiện tại vườn chà là này được xem là lớn nhất.
Ở miền Tây.
Khu vườn đã góp phần tạo sự mới lạ hấp dẫn du khách.
Khi đến với làng hoa Sa Đéc trăm tuổi.
Những nội dung chính tiếp theo sẽ có trong chương trình.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Nâng cao hiệu quả.
Kiểm soát tải trọng phương tiện vận tải đường bộ.
Hợp không đồng giữa lòng thủ đô.
Địa chỉ lan tỏa tình yêu thương.
Vì cộng đồng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Ở clip mà chúng tôi vừa chia sẻ.
May mắn không có thương vong xảy ra.
Tuy nhiên đây cũng là lời cảnh tỉnh.
Đối với rất nhiều lái xe.
Bởi có thể chỉ vì một sự vô ý thức.
Bất ngờ nhập làn một cách đột ngột.
Kèm theo việc không quan sát của lái xe.
Có thể để lại những hậu quả đáng tiếc.
Cho chính họ cũng như những người xung quanh.
Bên cạnh tình huống điển hình vừa rồi.
Thì còn có không ít trường hợp các vụ tai nạn giao thông.
Do xe chở quá tải gây ra.
Đặc biệt là khu vực đèo dốc dài quanh co.
và thời gian qua lực lượng cảnh sát giao thông
Công an tỉnh Sơn La đã đẩy mạnh công tác.
Tuần tra kiểm soát và lập trạm cân.
Nhằm xử lý mạnh tay đối với hành vi này.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng.
Cũng đã lồng ghép tuyên truyền.
Nhằm thay đổi nhận thức hành vi của doanh nghiệp.
Cũng như là của chủ phương tiện và lái xe.
Chốt kiểm tra tải trọng.
Tại km 162 trên quốc lộ 6.
Lực lượng chức năng trực 24 trên 24 giờ.
Đối với tất cả các phương tiện vận tải.
Sẽ được tiến hành kiểm tra tải trọng như thế này. Bây giờ cước vận tải nó cũng quá là thấp, bây giờ cũng.
Đôi khi gọi là thấp quá đi làm không có.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng này.
Xuất phát từ việc các doanh nghiệp tìm mọi cách.
Giảm chi phí, tăng chuyến để cạnh tranh.
Và giảm giá thành vận chuyển.
Mặt khác, nhận thức về pháp luật.
Và ý thức bảo đảm an toàn giao thông.
Của nhiều chủ xe, lái xe còn yếu kém.
Và hạn chế.
vì vậy vận tải trọng
Với việc xử lý mạnh tay.
Của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Cùng với việc tuyên truyền tới các lái xe.
Về sự nguy hiểm khi chở hàng quá tải.
Trên tuyến đường đeo dốc.
Nhiều lái xe đã ý thức được điều đó.
Và nghiêm chỉnh chấp hành quy định về tải trọng.
Được sự tuyên truyền.
Của anh cảnh sát giao thông và doanh nghiệp.
Thì đơn vị xe vận tải bọn em.
Là chấp hành từ trước đến giờ.
Cũng chưa có vi phạm gì về trọng tải xe.
Và chở hàng quá tải.
Trên tuyến quốc lộ 6 này.
Trên tỉnh mình thì đã ra cái quyết định.
Lái xe đi đủ tải.
Quốc lộ 6 thì lái xe như chúng tôi.
Đều chấp hành hết.
Đều đi dù tải, đường dốc nó rất là khó khăn.
Lái xe đi đủ tải.
Chứ không đi quá tải.
Theo Nghị định số 100/2019 NDCP.
Hành vi chở quá tải.
Đối với ô tô.
Mức phạt nặng nhất đối với chủ phương tiện.
Từ 36 đến 40 triệu đồng.
Còn lái xe là từ 8 đến 12 triệu đồng.
và tước giấy phép lái xe.
Từ 3 đến 5 tháng.
Thì để đảm bảo.
Tình hình trật tự an toàn giao thông nói chung.
Cũng như đối với các phương tiện chở hàng.
Thì cái đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 chúng tôi.
Cũng sẽ tiếp tục duy trì.
Hoạt động phân tải.
Như từ đầu năm 2020.
Với tất cả các hành vi vi phạm.
Chúng tôi kiên quyết lập biên bản xử lý.
Theo đúng quy định, bắt hạ tải.
Khi nào đảm bảo tải trọng thì mới tiếp tục.
Cho lái xe di chuyển.
Việc làm kiên quyết của lực lượng chức năng.
Trong công tác kiểm soát tải trọng xe.
Sẽ góp phần kiềm chế tai nạn giao thông.
Trên địa bàn. Tuy nhiên, cũng cần.
Mỗi doanh nghiệp lái xe nâng cao hiểu biết.
Tuân thủ đúng pháp luật để tránh.
Những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 6 trên địa bàn.
Huyện Bảo Lâm của tỉnh Cao Bằng đã xảy ra.
Mưa lớn kéo dài suốt 4 tiếng đồng hồ.
Gây sạt lở nhiều tuyến đường.
Làm ách tắc giao thông. Mưa lớn đã khiến cho.
Một người ở xóm Nà Thôm, xã Vĩnh Phong.
Tử vong do cây đổ đè lên người.
Và một người khác ở xã Nam Quang.
Trên tuyến quốc lộ 34 thuộc địa phận.
Đầu thị trấn Bác Miều, huyện Bảo Lâm.
Sạt lở ta luy dương với.
Hàng nghìn mét khối đất đá từ trên.
Núi cao tràn xuống mặt đường gây ách tắc.
Giao thông tại km 82.
Quốc lộ 34.
Thuộc điểm cuối của thị trấn Park Mieu.
Một khối lượng lớn đá hộc.
Đá tảng từ trên núi cao.
Lăn xuống mặt đường gây ách tắc giao thông.
Nhiều giờ. Ngay sau khi xảy ra sự cố.
Lãnh đạo huyện Bảo Lâm đã huy động.
Máy móc phương tiện, nhân lực san ủi đất đá.
Giải phóng mặt bằng, khơi thông kênh mương.
Thoát nước, thông tuyến toàn bộ điểm.
Sạt lở gây ách tắc.
Theo thống kê của Tổng cục Phòng chống.
Thiên tai, mưa rông, lốc sét, mưa đá.
Và xâm nhập mặn là những biểu hiện.
Thời tiết gây thiệt hại lớn nhất từ đầu.
Năm đến nay, mưa đá lốc sét đã làm cho.
Tám người thiệt mạng, 60.000 ngôi nhà.
Đã hư hỏng. 5 tháng đầu.
Năm nay thiệt hại về nhà đã vượt xa.
Tổng thiệt hại của cả năm.
Của trong 5 năm qua.
Mùa mưa ở Tây Nguyên.
Nam Bộ năm nay đến muộn.
Nhưng cũng dữ dội ngay từ đầu.
Xét đánh, rông lốc quật đổ cây cối.
Gây chết người, ngập úng 4 ngày liên tiếp.
Và thành phố Hồ Chí Minh. Ở phía Bắc.
Mưa rông bất thường ngay từ đầu năm.
Đợt giông lốc mưa đá đã xảy ra trên diện rộng.
Với kích cỡ mưa đá to bất thường.
Trong khi đó xâm nhập mặn.
Ở đồng bằng sông Cửu Long đã có mốc lịch sử.
Mới khi bắt đầu từ tháng 12 năm 2019.

Cách đây ít ngày, cao điểm mùa mặn.
Kéo dài gấp đôi bình thường. 6 trên 13 tỉnh thành phải công bố.
Tình huống thiên tai khẩn cấp.
Lãnh đạo công an tỉnh Quảng Bình.
Cùng với đại diện chỉ huy công an các đơn vị.
Liên quan đã đến trao tặng số tiền.
Triệu đồng hỗ trợ cho gia đình.
Đồng chí Trung tá Ngô Hùng Minh.
Là cán bộ phòng xây dựng.
Phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, Công an tỉnh.
Để xây dựng nhà ở.
Đây là số tiền mà thanh tra Bộ Công an ủng hộ.
Nhằm giúp công an tỉnh Quảng Bình.
Xây dựng nhà tình nghĩa đối với cán bộ chiến sĩ.
Có hoàn cảnh khó khăn của công an Quảng Bình.
Món quà thể hiện sự gắn bó.
Tinh thần đoàn kết, đồng lòng của lực lượng công an.
Mong muốn san sẻ một phần khó khăn.
Vất vả trong cuộc sống, thể hiện tinh thần.
Yêu nước, yêu thương của đồng chí.
Đồng đội, đồng chí giám đốc công an.
Tỉnh Quảng Bình mong muốn trong thời gian tới.
Đồng chí Ngô Hùng Minh tiếp tục phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thử thách, yên tâm công tác, gia đình có cuộc sống ổn định hơn.

có cuộc sống ổn định hơn
Ai thiếu đến lấy.
Ai thừa ủng hộ.
Tủ quần áo này từ lâu đã trở thành.
Nơi kết nối mọi người và là một địa chỉ.
Để mọi người có thể gửi tặng.
Những bộ quần áo cũ nhằm giúp đỡ.
Những người có hoàn cảnh khó khăn.
Tủ quần áo đã trở thành nơi kết nối.
Giữa người nhận, người cho.
Giúp cho những người lao động còn nghèo.
Đến đây có quần áo mới.
Nó xuất phát từ cái mong muốn là phục vụ.
Tôi nghĩ là bọn tôi đã nhận lại.
Được rất là nhiều giá trị từ cộng đồng.
Nên là bọn tôi cũng mong là.
Thông qua những cái hoạt động nhỏ này của mình.
Có thể đem lại một chút giá trị cho cộng đồng.
Và giúp lan tỏa.
Cái hành động đẹp này.
Tới những cái bạn khác.
Những bạn khác trong cộng đồng ấy. Đó.
Chính là cái mục đích.
Tôi đã thành lập ra cái tổ miễn phí này.
Tôi hy vọng là thông qua những cái hoạt động nhỏ này.
Thì có thể.
Thắp lên một cái ngọn đuốc.
Để cho các bạn ý.
Có thể lan tỏa những hoạt động này ra.
Tới cộng đồng.
và các bạn nhí
Đơn vị khác.
Và khi mà những đơn vị khác.
người ta cũng bắt tay vào người ta làm
Thì nó sẽ trở thành một cái.
Hoạt động ở trên quy mô rất là lớn.
Và nó sẽ có ý nghĩa.
Lúc đó nó sẽ thực sự có ý nghĩa.
Cái tủ nó phục vụ cho những người.
Như ở vào bệnh viện.
Người ta thiếu đồ.
Người ta ra lấy này.
Thứ hai là cái.
Những người ta đi xa.
Hoặc là quần áo.
Người ta không có này.
Và đến đây.
tủ quần áo
người ta rất là lấy
Người ta rất là lấy.
Từ thành công ban đầu.
Của tủ quần áo miễn phí.
Một thư viện miễn phí.
Đã ra đời.
Đến đây mọi người.
Đều cảm thấy thoải mái.
Chị Nguyễn Thị Minh Hà.
Ở Thanh Xuân, Hà Nội.
Không chỉ là một trong những.
Độc giả quen thuộc.
Của thư viện.
Mà chị còn là.
Một trong những thành viên.
Thường xuyên mang.
Những đầu sách đến đây.
Ủng hộ thư viện.
Tôi cũng đã.
Mà cũng được tặng.
Và mua một số sách.
Chính vì đọc.
Thấy rất là bổ ích.
Nhưng tôi cũng muốn chia sẻ.
Có những quyển.
Tôi có thể mang đến đây.
Để muốn chia sẻ.
Cho tất cả mọi người.
Ở thư viện này.
Có rất nhiều đầu sách.
Ở đa dạng các lĩnh vực.
Và nó rất hữu ích.
Trong việc học hành của tôi.
Và ở đây thì.
Không gian nó khá là yên tĩnh.
Và cũng rất là dễ.
Để tập trung.
Trong công việc.
Cũng như là học tập.
đặc biệt trong những ngày hè
Một bình nước nóng.
Cũng được lắp đặt.
Để phục vụ.
Cho người lao động.
Người nhà bệnh nhân.
Người đi đường qua đây.
Chúng tôi là những tài xế.
Grab chạy xe ôm.
Rất cảm ơn.
Như thế là.
Các nhà tài trợ.
Đã tài trợ cho cây nước này.
Miễn phí cho anh em chúng tôi.
Và anh em tôi.
Chả biết nói gì.
Chỉ biết nói lời cảm ơn.
Tới nhà tài trợ.
Những cái tình cảm.
Tuy nhỏ bé.
Mà hữu ích.
Cho những người tài xế.
Như chúng tôi.
Mình hết nước.
Thì mình vào.
Mình lấy cái nước.
那个。
Tích.
rất là hữu ích
Cho anh em nhóm công nghệ.
Như bọn mình đây.
Đặc biệt là.
Những ngày nắng nóng này nữa.
Thì nó rất là.
Rất nhiều anh em.
Cộng đồng, một nơi có thể.
Để trao.
Và đón nhận.
Yêu thương. Hiện tổ.
Miễn phí.
Đồng đã mở rộng thành 3 điểm giữa lòng Hà Nội.
Thưa quý vị, câu chuyện.
Một địa chỉ lan.
Tỏa tình yêu thương giữa.
một nơi có thể
Thúc chương trình.
An ninh ngày mới sáng.
Ngày hôm nay. Cảm ơn sự.
Dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính.
Chào tạm biệt và hẹn gặp.
để nhận thêm